Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ thảo luận về kế hoạch của Nhật Bản xả nước thải đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Cho dù Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA khẳng định là kế hoạch này phù hợp với các tiêu chuẩn an toàn quốc tế.
Hàn Quốc cũng đã bắt đầu triển khai kế hoạch xét nghiệm phóng xạ khẩn cấp đối với nước biển tại 108 điểm xung quanh bán đảo Triều Tiên.
Nhằm giám sát việc xả thải của Nhật Bản.
Tại hội nghị thượng đỉnh vào hôm ngày 12 tháng 7 với Thủ tướng Nhật Bản, Tổng thống Hàn Quốc đã yêu cầu Nhật Bản đưa các chuyên gia Hàn Quốc vào nhóm để giám sát kế hoạch xả thải.
Tổng thống Hàn Quốc cũng yêu cầu dừng ngay việc xả thải nếu nồng độ chất phóng xạ trong nước đã vượt quá mức tiêu chuẩn và yêu cầu Nhật Bản thông báo kịp thời.